chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Từ trước đó, đồng thời xây dựng thêm các cơ sở điều trị tân tiến hơn. Đoàn công tác Bộ Y tế do Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn làm trưởng đoàn đã làm việc với Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh về công tác thu dung, điều trị bệnh nhân COVID-19 tại các trung tâm hồi sức đến cuối năm. Mở đầu buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, trong thời gian chống dịch vừa qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã nhận hỗ trợ rất lớn từ trung ương đến cơ sở y tế địa phương trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Sau khi hoàn thành công tác này, các bệnh viện hồi sức tích cực COVID-19, các bệnh viện giã chiến, thu dung sẽ dần rút quân.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế, việc rút quân này phải thực hiện theo ba nguyên tắc.
Thứ nhất, có kế hoạch giao, nhận rõ ràng giữa đơn vị bàn giao và đơn vị tiếp nhận.
Đặc biệt là giữa các trung tâm hồi sức tích cực với các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Thứ hai, ngày 15 tháng 10.
Không phải là thời gian rút quân tuyệt đối.
Thời gian tới, khi tp hcm có yêu cầu thì lực lượng y tế tuyến trung ương vẫn tiếp tục hỗ trợ.
Hiện lực lượng quân đội ở bệnh viện 5G và các y bác sĩ Bệnh viện Trung ương Huế vẫn đang tiếp tục làm việc.
Thứ ba, tất cả những trang thiết bị, vật tư y tế của ba bệnh viện Bạch Mai, Việt Đức và Trung ương Huế.
Đã mang đến hỗ trợ thành phố thì mang về khi rời khỏi.
Nhưng nếu nhận hỗ trợ từ thành phố hay tài trợ từ các doanh nghiệp, tổ chức.
Thì phải bàn giao lại thành phố.
Để tiếp tục phục vụ điều trị người bệnh.
Rút lui có kế hoạch, có chuyển giao, có người đi, người nhận rõ ràng, không để thiếu hụt trang thiết bị.
nhân lực phục vụ công tác điều trị cho người bệnh tp hcm, Thứ trưởng Bộ Y tế nói.
Thứ trưởng Bộ Y tế đề nghị tp hcm cũng cần tái cơ cấu hệ thống y tế phù hợp với tình hình mới.
Việc nâng cao chất lượng y tế cơ sở, phát hiện dịch, xử lý, khoanh vùng vẫn phải thực hiện.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Mặc dù thành phố đang ở giai đoạn là bình thường mới, nhưng số ca mắc còn cao.
Các cơ sở điều trị dù có số lượng bệnh nhân giảm nhưng cần tái cơ cấu bệnh viện giã chiến.
Và tăng cường điều trị F tại nhà, Thứ trưởng Bộ Y tế lưu ý.
Báo cáo Bộ Y tế, Giám đốc Sở Y tế tp hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
Đến nay, thành phố đã chuyển giao trung tâm hồi sức tích cực người bệnh COVID-19.
Trực thuộc Bệnh viện Bạch Mai và Việt Đức lần lượt cho Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Và Đại học Y Dược tp.
Còn Bệnh viện Trung ương Huế tại Trung tâm Hồi sức tích cực thuộc Bệnh viện Giã chiến số 14.
Quận Tân Phú, dự kiến sẽ rút quân vào cuối năm nay.
Để đáp ứng tình hình mới, ông Thượng cho biết sở đã xây dựng bệnh viện giã chiến 3 tầng.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 từ trung bình, nặng và nguy kịch.
Do các bác sĩ tại bệnh viện luân phiên hỗ trợ.
Sở kỳ vọng với bệnh viện này, số ca hồi sức sẽ giảm và bệnh nhân không cần phải chuyển viện.
Xác định không thể nào bệnh viện sạch covid mười chín.
Sắp tới các bệnh viện đa khoa trên địa bàn thành phố phải thành lập khoa COVID-19, ông Thượng nhấn mạnh.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Lương Ngọc Khuê cũng cho rằng.
Người dân cần xác định sống chung với dịch covid mười chín nhưng phải an toàn và hiệu quả.
Các tỉnh, thành phải chuẩn bị cơ sở hạ tầng để đáp ứng tình hình dịch COVID-19 cao nhất.
Không phải bệnh viện không covid mười chín mà phải chủ động đón tiếp bệnh nhân, phân luồng cách ly.
Mô hình bệnh viện giã chiến 3 tầng phù hợp với quan điểm y tế, ông Quế nói.
Thứ trưởng Bộ Y tế cũng đồng ý xây dựng mô hình bệnh viện giã chiến 3 tầng.
Theo đề xuất Sở Y tế tp hcm.
Ông cũng đề nghị tất cả những cơ sở y tế phải bố trí vị trí, địa điểm phù hợp.
Để sẵn sàng thu dung, điều trị bệnh nhân COVID-19 vì vẫn còn bệnh nhân COVID-19 đi khám bệnh.
Trước đó ít ngày, Sở Y tế thành phố đã đưa Bệnh viện Thu Dung điều trị COVID-19 quận 11.
Đi vào hoạt động chính thức theo chủ trương mỗi quận, huyện cần phải có một bệnh viện giã chiến.
Thu dung điều trị covid mười chín trong tình hình mới.
Bệnh viện được trang bị lắp đặt bình oxy lỏng với 250 đầu thở và 21 máy thở oxy dòng cao HFNC.
Hệ thống các bình oxy di động và các cơ sở thuốc cần thiết.
Bệnh viện Thu Dung điều trị COVID-19 quận 11 do Bệnh viện quận 11 quản lý và phụ trách công tác chuyên môn.
Bác sĩ Nguyễn Thị Thu Vân, Phó Giám đốc Bệnh viện quận 11, kiêm Giám đốc Bệnh viện Thu Dung.
Điều trị COVID-19 quận 11, chia sẻ, với công suất hiện tại của bệnh viện.
Thu dung sẽ có thể tiếp nhận điều trị cho bệnh nhân trong quận phù hợp với định hướng của ngành y tế thành phố.
Dự kiến đến ngày 30 tháng 10, Bệnh viện quận 11 phục hồi công năng thành bệnh viện xanh.
Tiếp nhận điều trị bệnh nhân không mắc covid mười chín.
Thưa quý vị, hiện tại số ca mắc mới tại thành phố Hồ Chí Minh đã giảm xuống mốc 1.000 người một ngày.
sau nhiều tháng phong tỏa, truy vết bệnh nhân.
Với dấu hiệu tích cực này, thành phố đã có thêm cơ sở triển khai những kịch bản tích cực nhất.
Giúp lực lượng y tế giảm tải áp.
Lực sau thời gian dài chống dịch. Đến đây chương trình của chúng tôi cũng xin được kết thúc. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.